Ông Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an được giới thiệu để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước và ông Trần.
Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, được giới thiệu để bầu làm Chủ tịch Quốc hội.
Báo Sức khỏe và Đời sống trân trọng giới thiệu tiểu sử và quá trình công tác của hai ông Tô.
Lâm và Trần Thanh Mẫn. Sau phiên bế mạc Hội nghị Trung ương 9, sáng ngày 18 tháng 5, tại văn phòng.
Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm việc cùng các lãnh đạo chủ chốt. Tham dự có Ủy.
Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Minh Hưng. Các lãnh đạo chủ chốt đã họp để nghe đánh giá.
Tình hình công việc của đất nước trong thời gian vừa qua và tập trung cho ý kiến chỉ đạo để triển.
Khai công việc trong thời gian tới, theo kết luận Hội nghị Trung ương 9 đã đề ra. Đây là cuộc họp.
Lãnh đạo chủ chốt đầu tiên sau khi Hội nghị Trung ương 9 đã thông qua một số nội dung quan trọng.
Và giới thiệu nhân sự để Quốc hội khóa 15 bầu các chức danh Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội.
Tổng Bí thư chúc mừng việc Trung ương thống nhất rất cao giới thiệu ông Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Ông Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội để Quốc hội khóa 15.
Bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội. Có thể khẳng định, trong nửa đầu nhiệm kỳ khóa 13 và nửa đầu.
Năm 2024, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã.
Luôn giữ vững sự đoàn kết, thống nhất, phối hợp chặt chẽ, lãnh đạo chỉ đạo hoàn thành tốt các.
Nhiệm vụ theo chương trình, kế hoạch đã đề ra. Đặc biệt, tổ chức thành công nhiều sự kiện chính.
Trị quan trọng, đồng thời xử lý kịp thời, có hiệu quả các vấn đề đột xuất phát sinh.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn cơ bản được đảm bảo.
Các lĩnh vực quốc phòng, an ninh, đối ngoại, xây dựng, chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng tiêu.
Cực, đạt nhiều kết quả tích cực. Về một số công việc trọng tâm trong thời gian tới.
Lãnh đạo chủ chốt nhấn mạnh, bên cạnh những thời cơ và thuận lợi, chúng ta đang và sẽ phải đối.
Diện với rất nhiều khó khăn, thách thức. Vì vậy, yêu cầu rất quan trọng là cần phải tiếp.
Tục phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Mà trước hết là trong Ban Chấp hành Trung ương Đảng, lãnh đạo chủ chốt, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư phải thật sự đoàn kết, thực sự gương mẫu, toàn tâm toàn ý vì sự nghiệp chung.
Cụ thể là cần tiếp tục tổ chức thực hiện hiệu quả chương trình làm việc năm 2024 của Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư. Cùng với đó, khẩn trương tiếp thu ý kiến chỉ đạo của.
Trung ương sớm hoàn chỉnh đề cương chi tiết xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội 14 của Đảng.
Để trình Hội nghị Trung ương 10, khẩn trương ban hành chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ.
Các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng. Chỉ đạo quán triệt.
Cụ thể hóa, triển khai thực hiện ở các cấp ủy, tổ chức đảng, đảm bảo chặt chẽ, sát thực.
Thúc đẩy mạnh mẽ tăng trưởng kinh tế gắn với củng cố, giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, đảm bảo cân đối lớn của nền kinh tế, tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất.
Kinh doanh, bảo đảm vững chắc quốc phòng và an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời triển khai có hiệu quả công tác đối ngoại, tăng cường quan hệ với các nước.
Các đối tác quan trọng, ưu tiên thúc đẩy và tổ chức chú đáo các sự kiện đối ngoại trong và ngoài.
Nước, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước, làm tốt công tác cán bộ.
Bảo vệ chính trị nội bộ, tiếp tục làm tốt công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Tiểu sử Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Ông Tô Lâm sinh năm 1957, 67 tuổi, quê huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, trình độ giáo sư tiến sĩ.
ngày vào đảng hai mươi hai tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi một ngày chính thức hai mươi hai tháng tám năm một nghìn chín trăm năm mươi
Khen thưởng bao huân chương quân công hạng nhất tháng 5 năm 2014, tháng 7 năm 2015, tháng 12 năm 2015.
Huân chương quân công hạng 3 tháng 7 năm.
2011, hai huân chương chiến công hạng nhất tháng 1 năm 2002, tháng 9 năm 2008.
Huân chương chiến công hạng nhì tháng 5 năm 2000.
Bảy, Huân chương Chiến công hạng 3 tháng 3 năm 2007.
Huân chương chiến sĩ vẻ vang hạng 1, 2, 3 tháng 11 năm 2007.
Huy chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc năm hai nghìn mười.
Huân chương tự do hạng nhất của nhà nước Lào năm 2002.
Huân chương lao động hạng nhất của nhà nước Lào năm 2017.
Ông Tô Lâm là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 11, 12, 13.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ông Tô Lâm là đại biểu Quốc hội khóa 14.
Sự nghiệp của ông Tô Lâm gắn liền với ngành công an.
Từ năm 1979, ông Tô Lâm lần lượt trải qua nhiều chức vụ trong ngành công an như phó trưởng phòng.
Rồi trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1, rồi Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 3.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, rồi Phó Tổng cục trưởng phụ trách Tổng cục An ninh 1, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1.
Từ năm 2010, ông được bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Đại hội 11 của Đảng năm 2011, ông Tô Lâm được bầu là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Tới tháng 9 năm 2014, ông Tô Lâm được thăng cấp bậc hàm thượng tướng.
Tại Đại hội thứ 12 của Đảng năm 2016, ông Tô Lâm được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương rồi Bộ Chính trị khóa 12.
Sau đó được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Công an.
Tháng 1 năm 2019, ông Tô Lâm được phong quân hàm đại tướng.
Tại Đại hội thứ 13, ông Tô Lâm tiếp tục được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị khóa 13, tiếp tục giữ chức Bộ trưởng Bộ Công an.
Ông Tô Lâm cũng là đại biểu Quốc hội khóa 15.
Tiểu sử Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ông Trần Thanh Mẫn, 62 tuổi, quê quán xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, dân tộc Kinh, ngày vào Đảng 25 tháng 8 năm 1982, ngày chính thức 25 tháng 8 năm 1983.
Khen thưởng huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba năm 2000, 2005.
2010, 2017, Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn từng đảm nhiệm các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng khóa 10.
Phó Chủ tịch Quốc hội khóa 14 từ mùng 1 tháng 4 năm 2021, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại biểu Quốc hội khóa 13, 14, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Tóm tắt quá trình công tác của đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Từ tháng 7 năm 1979 đến tháng 9 năm 1980, đồng chí Trần Thanh Mẫn là cán bộ ban trường học huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 10 năm 1980 đến tháng 12 năm 1982, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ chức Chánh Văn phòng huyện đoàn Châu Thành.
Ủy viên Ban chấp hành, rồi Ủy viên Ban Thường vụ huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 1 năm 1983 đến tháng 12 năm 1987, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ chức Phó Bí thư Thường trực huyện đoàn.
Rồi huyện ủy viên, bí thư huyện đoàn Châu Thành, đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 1 năm 1988 đến tháng 6 năm 1994, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hậu Giang.
Sau đó làm phó bí thư tỉnh đoàn, rồi bí thư tỉnh đoàn Cần Thơ, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 4.
Học cử nhân chính trị tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, hệ chính quy.
Từ tháng 7 năm 1994 đến tháng 11 năm 1999, đồng chí Trần Thanh Mẫn đảm nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, Bí thư Đảng ủy Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 12 năm 1999 đến tháng 12 năm 2003, đồng chí Trần Thanh Mẫn là tỉnh ủy viên.
Ủy viên Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2004 đến tháng 3 năm 2008, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ các chức vụ.
Ủy viên Ban Thường vụ, Bí thư Quận ủy Bình Thủy, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ, nhiệm kỳ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 3 năm 2008 đến tháng 12 năm 2010, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 9 năm 2015, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13.
Từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 3 năm 2016, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13. Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Phó Bí thư Đảng đoàn, Bí thư Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2014-2019, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 5 năm 2018, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12, đồng chí Trần Thanh Mẫn được Trung ương bầu vào Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ tháng 6 năm 2018 đến 19 tháng 9 năm 2019, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ chức Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2014-2019, đại biểu Quốc hội khóa 14.
từ hai mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín đến ba mươi một tháng một năm hai nghìn hai mươi một đồng chí trần thành mẫn đảm nhiệm chức vụ bí thư chung mương đảng khóa mười hai bí thư đảng đoàn chủ tịch ủy ban chung mương mặt trận tổ quốc việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn đại biểu quốc hội khóa mười bốn
từ tháng hai năm hai nghìn hai mươi một đến tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đồng chí trần thành mẫn là ủy viên bộ chính trị khóa mười ba bí thư đảng đoàn chủ tịch ủy ban chung mương mặt trận tổ quốc việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn đại biểu quốc hội khóa mười bốn